Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Khánh Hòa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với bà Lương Thị Trong.
Phó trưởng khoa dược vật tư y tế và bà Mai Thị Minh Truyền, Phó trưởng phòng hành chính kế toán, kế toán trưởng.
Kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Tôn Thất Toàn, Phó Giám đốc và bà Trương Thị Lan Anh.
Trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng.
Bốn cán bộ kể trên bị kỷ luật do liên quan đến sai phạm của lãnh đạo CDC Khánh Hòa.
Trong việc mua sắm thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, thời gian qua hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Làm giả căn cước công dân, chứng minh nhân dân để mở tài khoản ngân hàng có diễn biến phức tạp trên cả nước.
Và tại thành phố Đà Nẵng, số đối tượng liên quan đến hoạt động này đã dùng mọi chiêu thức.
Để có được số lượng tài khoản ở nhiều ngân hàng thương mại cổ phần.
Phục vụ cho những phi vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Những vụ việc mà công an thành phố Đà Nẵng làm rõ trong một thời gian ngắn.
Đã cho thấy sự tinh vi và phức tạp của loại tội phạm này.
Đây là đối tượng Trần Văn Hảo, 24 tuổi, trú phường Hòa Hải, quận Ngũ.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố khởi tố về hành vi mua bán trái phép thông tin.
Về tài khoản ngân hàng của người khác.
Từ năm 2020 cho đến thời điểm bị phát hiện, Hào đã nhận lời của một phụ nữ.
Chú thành phố Hà Nội, tự mở tài khoản và mua 57 tài khoản ngân hàng của 10 người khác.
Giao lại cho bên thứ ba để kiếm tranh lệch.
Tổng số tiền Hào được nhận là hơn 166 triệu đồng.
Trong số tài khoản ngân hàng được Hào mở và đăng ký.
Có tài khoản được dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Còn đây là nhóm bốn đối tượng cùng chú thành phố Hà Nội gồm Lê Thạch Tú.

Sáu tuổi, Nguyễn Mạnh Cường, 27 tuổi và Sái Đình Hương, 27 tuổi.
Bị công an thành phố phát hiện vì có hành vi làm giả căn cước công dân.
Đăng ký hơn 200 tài khoản ngân hàng để trục lợi.
Riêng tại Đà Nẵng, chỉ trong vòng 3 ngày, nhóm này đã dùng căn cước công dân giả.
Để đăng ký mở đến 92 tài khoản ngân hàng để phục vụ cho hoạt động phi pháp.
Thì trong thời gian đến thì tôi nghĩ là cái tình hình tội phạm trên lĩnh vực này.
Thì nó vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp để làm tốt hơn nữa.
Trong cái công tác của chúng ta thì đề nghị các đồng chí là tập trung.
Quán triệt thực hiện tốt cái chỉ đạo.
Chí giám đốc công an thành phố.
Tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động.
Lợi dụng không gian mạng để xâm phạm.
Vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Người dân cũng như là các doanh nghiệp cũng hiểu.
Nắm bắt và có cái chủ động.
Cái này là cái quan trọng nhất.
Tất cả các vụ việc trên đều được phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an thành phố.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Chủ động phát hiện và khởi tố hành vi mua bán trái phép thông tin.
Về tài khoản ngân hàng của người khác.
Từ một tài khoản thông thường nhưng rơi vào tay những đối tượng phạm tội.
Đã trở thành công cụ đắc lực lừa đảo chiếm đoạt tiền của không ít người dân.
Qua đây, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tránh trở thành con dối.
Tiếp tay cho các phi vụ lừa đảo trên không gian mạng. Tiếp theo xin mời quý vị đến với những tin tức kinh tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê cho thấy.
Tính chung 7 tháng năm 2022, có 94,6 nghìn doanh nghiệp.
Rút lui khỏi thị trường tăng mười tám.
Bình quân một tháng có 13,5 nghìn doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Số doanh nghiệp rời khỏi thị trường vẫn đang tăng lên so với năm 2021.
Cho thấy tình hình sản xuất kinh doanh của nhiều doanh nghiệp.
Còn khó khăn.
Dù nhiều doanh nghiệp còn khó khăn.
Nhưng thu ngân sách ghi nhận tăng trưởng mạnh.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công điện gửi Sở Giao thông Vận tải.
Các tỉnh thành phố, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí đường bộ VETC.
Công ty Cổ phần Giao thông số Việt Nam.
Yêu cầu đẩy nhanh tiến độ dán thẻ định danh đối với xe ô tô.
Để sử dụng dịch vụ thu phí theo hình thức điện tử không dừng.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đến thời điểm này.
Các trạm thu phí đã lắp đặt thiết bị thu phí không dừng.
Tại tất cả các cửa thu phí, đủ điều kiện để tổ chức vận hành.
Đồng bộ hệ thống thu phí không dừng trên toàn quốc.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, việc tổ chức dán thẻ cho các phương tiện.
Vẫn còn một số tồn tại bất cập.
Chưa tạo sự thuận lợi, gây bức xúc cho người tham gia giao thông.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 7 đạt gần 4,8 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu 7 tháng đầu năm 2022 đạt hơn 32 tỷ đô la Mỹ.
Hơn 12% so với cùng kỳ năm hai.
Bên cạnh đó, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính.
ước đạt hơn 13 tỷ đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm 2021, thủy sản đạt hơn 6,6 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 34.
Kết quả này đã cho thấy những nỗ lực phục hồi sản xuất.
Trong bối cảnh nguyên liệu đầu vào tăng và lạm phát toàn cầu.
Xin được chuyển sang những tin tức khác.
Thưa quý vị, trước những lùm xùm về siêu xe đội lốt quà biếu tặng.
Bộ Tài chính đã sửa đổi hàng loạt quy định nhằm chống thất thu thuế.
Theo đó, thì Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước vừa ký ban hành thông tư 45/2022 TT-BTC.
Sửa đổi, quy định thủ tục hải quan và quản lý ô tô xe gắn máy của các đối tượng.
Được phép nhập khẩu, tạm nhập khẩu không nhằm mục đích thương mại.
Thông tư số 45/2022 có nhiều điểm sửa đổi.
Bổ sung đáng chú ý.
Cụ thể, thông tư số 45/2022 bãi bỏ giới hạn số lượng xe mỗi tổ chức và cá nhân.
Được nhập trong năm là một xe ô tô và một xe gắn máy do tổ chức và cá nhân nước ngoài biếu tặng.
Như quy định cũ trước đây.
Thay vào đó thì khoản 1 điều 1 thông tư số 45/2022 nêu rõ.
Chính sách quản lý xe ô tô, xe gắn máy nhập khẩu, tạm nhập khẩu theo hình thức quà biếu.
Quà tặng, hàng mẫu, tài sản di chuyển thực hiện theo quy định của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Thông tư số 45/2022 sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày mười tháng 9 tới đây.
Thì nhiều mặt hàng thiết yếu đã điều chỉnh và giảm theo hướng bình ổn thị trường. Tuy nhiên thì mặt hàng thịt lợn vẫn còn ở mức cao và trong thời gian 10 ngày trở lại đây thì giá thịt lợn bán lẻ ở các chợ truyền thống và tại các cửa hàng siêu thị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tăng từ 10 đến 20.000 đồng một kg. Giá thịt lợn tăng, thị trường thịt thì ế ẩm và người tiêu dùng thì khó khăn trong chi tiêu.
Chợ Đống Đa, thành phố Đà Nẵng, giá thịt lợn dao động từ 100 đến 180 nghìn đồng một ký.
Cụ thể thịt ba chỉ 140.000 đồng một ký, sườn non 160.000 đồng một ký, cốt lết 140.000 đồng một ký.
Như vậy, mức giá này cao hơn tháng trước từ 10 đến 20 nghìn đồng.
Theo các tiểu thương, giá thịt lợn tăng liên tục từ đầu tháng 7.
Chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, tình hình buôn bán vì thế cũng khó khăn hơn.
Ghi nhận thị trường, giá lợn hơi hiện ở mức 68 đến 74 nghìn đồng một ký.
Giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi.
Cùng với giá.
Liệu biến động trong thời gian qua là nguyên nhân khiến giá lợn thành phẩm tăng nóng.
Sức mua kém, nhiều tiểu thương cũng giảm số lượng nhập hàng so với trước.
Giá cả thịt lợn liên tục gia tăng, nhiều người tiêu dùng cũng đắn đo trong việc chi tiêu hàng ngày.

Hiện nay nhu cầu tiêu thụ thịt lợn hàng ngày trên toàn thành phố khoảng 72 tấn một ngày.
Trong khi đó, các trang trại và hộ chăn nuôi trên địa bàn chỉ đáp ứng 15% nhu cầu thực phẩm của người dân.
Còn lại phải nhập từ các tỉnh thành phố khác.
Để kiểm soát giá thịt lợn, Sở Công Thương Đà Nẵng sẽ tổ chức kiểm tra tại các trung tâm thương mại.
Siêu thị, chợ truyền thống kịp thời phát hiện và xử lý các hành vi đầu cơ găm hàng, tăng giá bất hợp lý và thu lợi bất chính.